Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi bản tin y tế ngày 15 tháng 3.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Hai người nhập viện sau ăn cơm gà Trâm Anh Nha Trang, chuyên gia cảnh báo dấu hiệu ngộ độc.
Sức khỏe người bị thương trong vụ lật xe chở 32 hành khách hiện ra sao?
Bé 5 tuổi bị chó cắn phải khâu gần 50 mũi ở mặt.
Sản phụ bất ngờ rơi vào hôn mê do đái tháo đường và sinh non ở tuần thứ 34.
Báo động đỏ cứu thai phụ nguy kịch suy thai do thoát vị hoành bẩm sinh hiếm gặp.
Ngừng tim, ngừng tuần hoàn do nhồi máu cơ tim cấp, tắc hoàn toàn một nhánh động mạch vành.
Thành công cắt bỏ khối u buồng trứng nặng 2 kg và ruột thừa viêm cấp.
Nguy kịch sau khi đau bụng trên bên phải, vàng da.
Thưa quý vị, như Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, ngày 13 tháng 3, Sở Y tế Khánh Hòa ghi nhận.
Có 60 người nhập viện với các biểu hiện nôn ói.
Sốt, đau bụng, nghi ngộ độc thực phẩm.
Theo bệnh nhân và người nhà, các triệu chứng trên xuất hiện sau khi ăn cơm gà.
Tại cửa tiệm trên đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Đến nay, con số này đã lên đến 222 ca.
Những cảnh báo về vấn đề ngộ độc thực phẩm từ vụ việc trên ra sao?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, đến hết ngày 14 tháng 3.
Tổng số ca nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh, đường Bà Triệu, Nha Trang là 222 ca.
Trong tổng số 222 ca nghi ngộ độc, có 157 ca phải nhập viện điều trị.
Ca được khám và kê đơn thuốc cho mang về nhà uống.
Đến hết ngày 14 tháng 3, vẫn còn 155 ca đang phải theo dõi, chăm sóc sức khỏe.
Trong các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc thực phẩm, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Chưa đầy một ngày sau khi ăn, bệnh nhân đã có biểu hiện đau bụng, nôn.
Rồi tiêu chảy, rồi sau đó mệt mỏi, rồi thì tổn thương gan rất là nặng nề.
Thực phẩm nó nếu người dân chúng ta không đảm bảo.
Thì rất dễ dẫn tới các dễ bị nhiễm các vi sinh vật và đặc biệt là vi khuẩn.
Và ngộ độc thực phẩm do vi khuẩn và nhiễm trùng.
Bệnh cảnh nhiễm trùng là chính, rất là phổ biến.
Và nhóm thứ hai là do vấn đề thường phổ biến do vấn đề du lịch cũng đáng chú ý.
Do những vấn đề sử dụng các đặc sản.
Trong hoàn cảnh du lịch, nếu mà không đảm bảo tốt về an toàn thực phẩm thì cũng rất dễ bị ngộ độc.
Đồng quan điểm với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn.
Phó Viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa.
Chủ nhiệm khoa phẫu thuật tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng chia sẻ.
Khi vi khuẩn vào đường tiêu hóa của chúng ta.
Thì nó sẽ có một là nó nhân lên và nó gây bệnh ở trên đường tiêu hóa.
Hai là các cái độc tố của vi khuẩn sẵn có.
Nó có thể gây ra tình trạng ngộ độc ngay tức thì, ngay sau khi ăn.
Các cái tổn thương nó gây lên trước hết là từ trên đường tiêu hóa.
Gây ra các cái triệu chứng như là nôn rất là nhiều, đau bụng dữ dội và tiêu chảy.
Tiếp theo là cái tình trạng nhiễm độc toàn thân bởi các cái độc tố do vi khuẩn tạo ra.
Cập nhật thông tin về vụ tai nạn lật xe khách tại quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, rạng sáng hôm nay 15 tháng 3.
Trong số 13 hành khách trên xe ô tô này.
Được đưa vào Bệnh viện Đa khoa khu vực Vĩnh Linh, Quảng Trị.
Có 3 người bị thương, trong đó 2 người bị thương nặng được chuyển lên tuyến trên điều trị.
Vào lúc 4 giờ 20 phút ngày 15 tháng 3, ô tô khách biển kiểm soát 43F 007XX chạy hướng Bắc Nam.
Trên xe chở 32 hành khách và hai lái xe do NS sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, điều khiển tại quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tự lao vào bên phải đường, lật xe.
Hậu quả, vụ tai nạn đã khiến 13 nạn nhân phải vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó anh THAP sinh năm 1988, trú tại thành phố Hà Nội.
NTM sinh năm 2000, trú tại Bắc Giang.
NDT sinh năm 1997, trú tại Bắc Ninh, bị thương nặng, số còn lại người xây sát.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Mạnh Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Vĩnh Linh, Quảng Trị cho biết.
Sáng ngày 15 tháng 3, bệnh viện đã tiếp nhận 13 nạn nhân trong vụ tai nạn lật.
Ô tô khách trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh.
Trong số 13 người này, có hai bệnh nhân bị vỡ xương chậu, gãy xương đòn và gãy hai xương cẳng chân.
Được chuyển tuyến trên để điều trị.
Một bệnh nhân bị chật khớp háng đang được điều trị tại bệnh viện.
Những trường hợp còn lại đa phần bị xây sát, hiện xử lý xong vết thương, sức khỏe ổn định.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Vĩnh Linh cho biết.
Bệnh viện luôn sẵn sàng phương án trong trường hợp tiếp nhận cùng lúc nhiều bệnh nhân.
Sau khi nhận tin vụ tai nạn, toàn bộ kíp trực đã được huy động để thăm khám, cấp cứu bệnh nhân.
Đến hiện tại, không có trường hợp nào quá phức tạp ảnh hưởng đến tính mạng.
Tối 14 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa tiếp nhận tiêm vaccine phòng bệnh dại cho cháu bé NTQN 5 tuổi, trú huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Bị chó cắn với nhiều vết thương sâu phức tạp.
Rất may mắn, việc sơ cấp cứu cho cháu bé đã được người nhà thực hiện đúng khuyến cáo.
Hạn chế tối đa hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Theo người nhà cháu bé, chiều 11 tháng 3, cháu N qua nhà hàng xóm chơi.
Trong lúc chơi với chó con thì bị chó mẹ xông tới cắn vào vùng mặt.
Phát hiện sự việc, người nhà tiến hành rửa vết thương bằng dung dịch sát khuẩn.
Băng vết thương cầm máu rồi nhanh chóng đưa cháu vào Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Tại bệnh viện, cháu bé được xử lý khâu vết thương gần 50 mũi và tiêm phòng huyết thanh uốn ván.
Sau đó, cháu bé được gia đình đưa vào CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, cháu bé được bác sĩ khám chỉ định tiêm huyết thanh kháng dại, vaccine phòng bệnh dại.
Được biết, hiện tại sức khỏe cháu bé ổn định, đang theo dõi điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Và tiếp tục tiêm chủng các mũi vaccine dại theo phác đồ.
Theo các bác sĩ, đây là ca bệnh nặng do chó cắn với vết thương phức tạp ở vùng mặt, vùng nguy hiểm nhất.
Vì khoảng cách gần dây thần kinh trung ương, virus dễ xâm nhập vào não, gây viêm não tủy cấp tính.
Điều đáng chú ý mà chúng tôi vẫn liên tiếp cảnh báo đến quý vị đó là bệnh dại hiện nay chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Tuy nhiên hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Vì vậy, để chủ động phòng chống bệnh dại, Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Người dân nuôi chó mèo cần tiêm vaccine phòng dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm theo khuyến cáo của ngành thú y.
Nuôi chó phải xích, nhốt, khi ra đường phải mang dọ mõm, không đùa nghịch, chọc phá chó mèo.
Khi bị chó mèo cắn, cần rửa vết thương dưới vòi nước chảy ngay lập tức với xà phòng liên tục 15 phút.
Nếu không có xà phòng có thể xối rửa vết thương bằng nước thông thường.
Sau đó vết thương cần được rửa sạch với cồn 70% hoặc cồn iốt, hạn chế làm dập vết thương và không băng kín vết thương.
Kịp thời đưa người bị chó mèo nghi dại cắn đến cơ sở y tế để khám, tư vấn và tiêm vaccine phòng dại, huyết thanh kháng dại.
Tuyệt đối không tự chữa trị hoặc nhờ thầy lang chữa trị.
Trong suốt thời gian mang thai, các xét nghiệm thai kỳ, bao gồm cả chỉ số tiểu đường của thai phụ LTH, đều cho kết quả bình thường.
Tuy nhiên ở tuần thứ 34, sản phụ bất ngờ rơi vào hôn mê do đái tháo đường và sinh non.
Đây là một trường hợp nguy hiểm đã được các bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Hà Nội mổ lấy thai thành công.
Sản phụ H, 37 tuổi, ngụ tại Nam Từ Liêm, Hà Nội, đã trải qua một lần vượt cạn đầy lo âu và nguy hiểm do biến chứng tiểu đường thai kỳ không được phát hiện sớm.
Chị Hát thực hiện quản lý thai kỳ tại một cơ sở y tế tư nhân từ những ngày đầu mang thai.
Các xét nghiệm thai kỳ bao gồm cả chỉ số tiểu đường đều cho kết quả bình thường khiến chị yên tâm rằng thai kỳ đã diễn ra suôn sẻ.
Tuy nhiên, đến tuần thứ 34, chị đột nhiên xuất hiện triệu chứng khó thở, tiếp theo là đau bụng và ra máu âm đạo.
Ngay lập tức chị đến cơ sở y tế tư nhân trên và được chẩn đoán mắc tiểu đường thai kỳ nặng dẫn đến hôn mê và suy thai.
Tình trạng nguy cấp buộc cơ sở phải chuyển chị đến Bệnh viện Phụ sản Hà Nội bằng xe cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ đã tiến hành hồi sức tích cực và mổ lấy thai cấp cứu để bảo toàn tính mạng cho cả mẹ và bé.
Bé gái chào đời với cân nặng 2.300 g, được theo dõi và điều trị tại khoa sơ sinh trước khi chuyển sang Viện Nhi Trung ương.
Nhờ sự nỗ lực của đội ngũ y tế khoa gây mê hồi sức và khoa hồi sức tích cực chống độc và giảm đau, sức khỏe của chị Hát dần hồi phục.
Các bác sĩ sản khoa khuyến cáo các thai phụ cần quản lý thai kỳ tại các cơ sở sản khoa uy tín.
Và làm các xét nghiệm theo đúng quy định để đề phòng, phát hiện và điều trị sớm các biến chứng có thể xảy ra trong thai kỳ.
Đặc biệt các rối loạn chuyển hóa như đái tháo đường thai kỳ.
Việc khám thai tại các cơ sở sản khoa uy tín sẽ giúp bảo đảm chất lượng dịch vụ và độ chính xác của các xét nghiệm.
Chiều 14 tháng 3, Bệnh viện Chợ Rẫy tổ chức buổi cung cấp thông tin về việc phối hợp với Bệnh viện Hùng Vương.
Kịp thời cứu sống thai phụ bị thoát vị hoành bẩm sinh hiếm gặp bằng phẫu thuật nội soi.
Thai phụ là NTMT, 21 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Tháp, được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy vào rạng sáng ngày 29 tháng 1.
Trong tình trạng mang thai 33 tuần, đau bụng, suy hô hấp, tụt huyết áp.
Bệnh nhân không thể nằm, hầu như phải ngồi, thở oxy, có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng của mẹ và thai nhi.
Trước tình trạng nguy cấp của thai phụ, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã kích hoạt quy trình báo động đỏ hội chẩn liên khoa.
Ngay tại khoa cấp cứu.
Song song đó, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã tiến hành hội chẩn liên viện với các bác sĩ chuyên khoa sản tại Bệnh viện Hùng Vương.
Nhằm tìm ra phương án tốt nhất để có thể cứu sống cả mẹ và thai nhi.
Sau khi đảm bảo an toàn cho thai nhi, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cho người mẹ.
Trong 4 giờ, các bác sĩ đã dùng kỹ thuật nội soi nhằm hạn chế kích thích đến tử cung.
Để bảo tồn thai nhi đủ thời gian tác dụng của thuốc hỗ trợ trưởng thành phổi. Chia sẻ bệnh lý thoát vị hoành, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa.
Chủ nhiệm khoa phẫu thuật tiêu hóa, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết. Thoát vị hoành là một cái bệnh lý khá là hiếm gặp. Biểu hiện của bệnh chủ yếu ban đầu là cái tình trạng trào ngược. Tình trạng trào ngược chữa rất nhiều nhưng tái đi tái lại không khỏi. Và bệnh nhân thường nhầm lẫn là cứ đi chữa trào ngược.
phó viện trưởng viện phẫu thuật tiêu hóa chủ nhiệm khoa phẫu thuật tiêu hóa

Qua trường hợp trên, bác sĩ khuyến cáo thai phụ khi có những dấu hiệu bất thường như khó thở.
Ăn uống kém, nôn ói hay các triệu chứng liên quan đến bệnh lý về dạ dày, ruột.
Nên đến cơ sở y tế chuyên sâu để chủ động kiểm tra sức khỏe thai sản, phát hiện sớm và kịp thời điều trị.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc vừa cấp cứu thành công cho một trường hợp người bệnh 57 tuổi.
Bị nhồi máu cơ tim cấp, được chuyển tuyến dưới đến trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhân là NDT, 57 tuổi, trú tại xã Ngũ Kiên, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Được người nhà đưa vào cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Vĩnh Tường trong tình trạng ngừng tim.
Tại đây các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành cấp cứu theo phác đồ ngừng tuần hoàn, ngừng tim phổi.
Ép tim ngoài lồng ngực.
Các bác sĩ đã hội trần trực tuyến liên viện với các bác sĩ trung tâm tim mạch, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Qua hình ảnh phát trực tuyến, thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa Cao Việt Cường, trường khoa can thiệp tim mạch và mạch máu nhận thấy.
Người bệnh có tình trạng rung thất, rối loạn nhịp tim, ngừng tim và cần được sốc điện, cấp cứu ngừng tuần hoàn chuyên sâu hơn.
Với sự điều trị tích cực của các bác sĩ khoa hồi sức tích cực và khoa can thiệp tim mạch.
Sau 2 tuần, sức khỏe người bệnh đã ổn định và được chỉ định ra viện trong trạng thái tỉnh táo, minh mẫn.
Chia sẻ về nhồi máu cơ tim cấp, thạc sĩ bác sĩ Tạ Văn Hải, Trung tâm đột quỵ, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Thì nhồi máu cơ tim cấp là tình trạng cơ tim bị hoại tử do động mạch nuôi tim là động mạch vành bị tắc nghẽn. Đó thì cái dấu hiệu thường gặp nhất ở đây đó là người bệnh thường có cảm giác là bị đau tức ở bên ngực trái, tức là có các cái cơn đau tức ngực ở bên trái. Bệnh nhân có cảm giác đau lan lên trên cằm, lan xuống cánh tay bên trái hoặc là lan ra sau lưng với cường độ tăng dần, và khi người bệnh nghỉ ngơi thì cơn đau cũng không có giảm đi. Bên cạnh là đau ngực thì người bệnh thường kèm theo là vã mồ hôi đó, và cũng có thể là bệnh nhân có cảm giác là bị khó thở đó, đồng thời là cũng có một số bệnh nhân thì gặp triệu chứng.
Chóng mặt, buồn nôn và bị nôn. Qua trường hợp này, bác sĩ khuyến cáo bệnh mạch vành, nhồi máu cơ tim cấp xuất hiện ngày càng nhiều ở mọi giới tính, mọi lứa tuổi và đang có xu hướng trẻ hóa.
Đặc biệt với người bệnh có tiểu sử bệnh nền như tăng huyết áp, tiểu đường, rối loạn mỡ máu, béo phì.
Nếu có triệu chứng đau tức ngực, vùng xương ức có dấu hiệu nặng nề, khó thở, mệt mỏi, vã mồ hôi.
Thì cần ngay lập tức đến các cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Trong thời gian vàng, tăng khả năng cứu sống người bệnh.
Bệnh nhân nữ sinh năm 2005 ở Lào Cai bị u buồng trứng phải, kích thước lớn, nhiễm trùng tử cung, sót rau sau đẻ ngày thứ 10.
Viêm ruột thừa thứ phát đã may mắn được các bác sĩ của Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai phẫu thuật thành công.
Đây là ca bệnh nặng thứ ba.
Các bác sĩ tại đây được Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Văn Tâm hỗ trợ chẩn đoán, chỉ định và hướng dẫn phẫu thuật thành công qua Telehealth.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai, bệnh nhân tỉnh, đau bụng nhiều, nắn vùng hạ vị đau tức, có khối thước khoảng 15 x 10 cm, không rõ ranh giới.
Bệnh nhân được siêu âm ổ bụng vùng hạ vị, thấy có khối hỗn hợp âm kích thước 140 x 87 mm, ranh giới không rõ.
Chụp CT scanner cho thấy vị trí tiểu khung phát triển lên trên rốn có khối tỷ trọng hỗn hợp, kích thước 209 x 99 mm, khối có ranh giới không rõ với phần phụ, có tổn thương chảy máu.
Xác định đây là ca bệnh khó, phức tạp.
Sáng ngày 14 tháng 3, Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai đã liên hệ xin hội chẩn với Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Vũ Văn Tâm, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Qua trao đổi với bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thị Nguyệt, giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai và hình ảnh siêu âm, CT scanner, phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Vũ Văn Tâm đưa ra chẩn đoán.
Bệnh nhân K bị u buồng trứng phải, kích thước lớn, nhiễm trùng tử cung, sót rau sau đẻ 10 ngày, viêm ruột thừa thứ phát.
Chỉ định phẫu thuật mổ mở, cắt khối u buồng trứng, cắt ruột thừa viêm.
Sau gần 2 giờ phẫu thuật, dưới sự hướng dẫn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Văn Tâm qua Telehealth.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thị Nguyệt, giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai cùng ekip đã thực hiện thành công ca phẫu thuật.
Thành công cắt bỏ khối u buồng trứng nặng gần 2.000 g, trong phẫu thuật đã hút ra 2 lít dịch từ khối u, cắt ruột thừa viêm.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân ổn định.
Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn, Quảng Ninh vừa phẫu thuật cấp cứu kịp thời.
Cho một bệnh nhân bị viêm túi mật hoại tử do sỏi có biến chứng sốc nhiễm trùng, nhiễm độc.
Theo thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn, bệnh nhân vào viện trong tình trạng đau 1/4 bụng trên bên phải và có dấu hiệu vàng da.
Sau khi tiến hành hội trần, các bác sĩ chẩn đoán viêm túi mật hoại tử do sỏi, tiên lượng nặng.
Ngoài ra, bệnh nhân có tiền sử bệnh đã phẫu thuật cắt 2/3 dạ dày trên 30 năm do loét.
Bệnh nhân được chỉ định mổ cấp cứu bằng phương pháp phẫu thuật nội soi cắt túi mật.
Ca mổ kéo dài 2 giờ và túi mật được cắt bỏ thành công.
Hậu phẫu diễn tiến thuận lợi và ổn định, bệnh nhân nhanh chóng phục hồi sức khỏe.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Huy Tiến, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn cho biết. Đối với những trường hợp là viêm túi mật hoại tử ấy em, nếu mà đã sốc ấy mà mình không phát hiện hoặc là mình điều trị không kịp thời, thế mà tình trạng sốc mà kéo dài, thậm chí rằng là sốc không hồi phục thì sẽ ảnh hưởng đến tính mạng, hoặc là nếu có phải cứu chữa được thì cũng chi phí về viện phí cũng như là giảm cái sức khỏe rất là nhiều. Nên cái này những trường hợp này thì khuyến cáo nên mổ sớm. Mổ sớm thì có thể xử lý được qua nội soi. Thế còn nếu mà mổ mà muộn thì không những nặng nề về mặt
Bác sĩ khuyến cáo khi có dấu hiệu đau dưới sườn phải có hay không có sốt.
Và nếu như siêu âm có thấy hay không thấy sỏi đi chăng nữa.
Thì cũng nên đến bệnh viện để bác sĩ kiểm tra, tránh tình trạng viêm túi mật cấp diễn biến nguy hiểm gây tử vong.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.
Thank you.